Quá trình chuyển đổi hình thức đầu tư các dự án cao tốc Bắc Nam từ đối tác công tư PPP sang đầu tư công.
Vẫn đang chờ cơ quan thẩm quyền quyết định chủ trương.
Tuy nhiên, việc lựa chọn nhà thầu cho dự án thế nào sau chuyển đổi đã xuất hiện nhiều ý kiến trái chiều.
Nhất là vấn đề chỉ định đầu tư cho một số dự án đầu tư công cao tốc Bắc Nam.
Mới đây, Tổng công ty Xây dựng Trường Sơn đã đăng ký tham gia làm nhà thầu tại 3 dự án cao tốc Bắc Nam.
Đoạn Mai Sơn quốc lộ 45, quốc lộ 45 Nghi Sơn và Dầu Giây Phan Thiết.
Đây là ba dự án đang được đề xuất chuyển hình thức sang đầu tư công.
Có ý kiến cho rằng việc chỉ định thầu sẽ rút ngắn được thời gian thực hiện.
Nhưng nhà thầu phải bảo đảm các tiêu chí về năng lực tài chính, chuyên môn, kinh nghiệm.
Năng lực về máy móc thiết bị, nhân lực và phải chịu trách nhiệm lâu dài với công trình.
Thì tất cả các cái nhà thầu đã được chỉ định thì họ cũng phải tự chứng minh được cái năng lực của họ và họ chịu một sự giám sát rất gay gắt của các cơ quan nhà nước cũng như của toàn xã hội.
Và mặt khác cũng như của các nhà thầu khác mà đã không được chỉ định thầu.
Nhưng về lâu dài thì tôi cho rằng cái việc chỉ định thầu chúng ta đã chính thức áp cái trách nhiệm của cái nhà thầu này.
Vào cái việc là chịu trách nhiệm lâu dài về chất lượng công trình.
Tôi có thể chỉ định thầu, anh có thể thầu phụ nọ kia, thế nhưng mà rõ ràng đã được chỉ định như vậy.
Thì anh phải chịu trách nhiệm lâu dài về chất lượng đối với công trình.
Là đơn vị từng xây dựng nhiều dự án trọng điểm quốc gia.
Trong đó được chỉ định thầu dự án có tính chất cấp bách như cầu gành trong thời gian 6 tháng.
Đại diện Tổng công ty Xây dựng Công trình Giao thông 1 cho rằng.
Việc chuyển đổi các dự án PPP cao tốc Bắc Nam sang hình thức đầu tư công.
Để thúc đẩy tăng trưởng kinh tế trong bối cảnh hiện nay là phù hợp với thực tiễn.
Tuy nhiên, cơ quan chức năng cần xem xét đánh giá kỹ lưỡng.
Để bảo đảm công bằng cho các doanh nghiệp trong lĩnh vực xây lắp giao thông.
Với cái việc áp dụng hình thức chỉ định thầu.
Thì sẽ rút ngắn được cái thời gian lựa chọn nhà thầu từ 2 đến 3 tháng theo quy định.
Tuy nhiên, quá trình lựa chọn nhà thầu là phải hết sức bài bản.
Nghiêm túc và đánh giá đúng các cái năng lực của các nhà thầu.
Chúng ta được gọi như là chọn mặt gửi vàng và đảm bảo theo đúng các cái quy định của pháp luật.
Tránh cái việc cơ chế xin cho.
Cao tốc Bắc Nam là công trình trọng điểm quốc gia.
Trong trường hợp áp dụng hình thức chỉ định thầu.
Cần tuân thủ các quy định trong lựa chọn với tiêu chí rõ ràng, công khai, minh bạch.
Doanh nghiệp thuộc Bộ Quốc phòng hay các nhà thầu dân sự.
Đều phải được đánh giá đúng năng lực, bảo đảm công bằng, bình đẳng và khách quan.